Một tháng 3, lực lượng công an hỗ trợ kiểm tra kỹ thuật nghiệp vụ để việc đăng kiểm của người dân được thuận lợi, nhanh chóng nhất.
Trên tinh thần giải quyết ngay vấn đề xã hội đang vướng mắc, tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Không để người dân phải mang chăn chiếu thay phiên nhau xếp hàng 3-4 ngày tại các trung tâm đăng kiểm.
Ngoài cái việc tăng cường lực lượng thì Cục Cảnh sát Giao thông cũng tăng cường cả hạ tầng của các trạm đăng kiểm.
Thì chúng tôi đã tiến hành cùng với Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Và tiến hành đến tận gần 12 giờ đêm ngày hôm qua để tạo sự kết nối và đồng nhất giữa các cơ sở dữ liệu của đăng kiểm.
Với cơ sở dữ liệu tại các trạm đăng kiểm của cảnh sát giao thông để làm như nào để chúng ta sẽ tiến hành hoạt động.
Trong thời gian sớm nhất để giải quyết những vấn đề tồn đọng trong đăng kiểm của người dân.
Yêu cầu các cán bộ chiến sĩ phải thực hiện trên tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân trong đăng kiểm phương tiện cơ giới.
Chỉ trong vòng hơn 2 tuần qua, hàng loạt vụ cháy nhà xưởng, kho hàng đã xảy ra tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Như Hà Nội, Hải Dương, Hải Phòng, Bình Phước.
Các vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng hàng nghìn mét vuông nhà xưởng cùng trang thiết bị hàng hóa bị thiêu rụi.
Diễn biến này cho thấy một thực tế là loại hình kho xưởng luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Và trong khi cả doanh nghiệp và người lao động vẫn có sự chủ quan lơ là công tác phòng cháy chữa cháy.
Khoảng 10 giờ trưa ngày 27 tháng 2, tại một công ty nội thất ở khu công nghiệp Minh Hưng 3.
Thị xã Trơn Thành, tỉnh Bình Phước đã xảy ra vụ cháy lớn.
Nguyên nhân của vụ cháy được xác định là do bị chập điện.
Chiều ngày 28 tháng 2, đám cháy bùng phát tại khu vực nhà xưởng của công ty cổ phần thực phẩm dinh dưỡng Gafo.
Thuộc cụm công nghiệp Ba Hàng, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đám cháy không gây thiệt hại về người. Tuy nhiên, nhà xưởng rộng hàng trăm mét.
Cùng hàng hóa bên trong bị hư hại nặng.
Dãy nhà xưởng thuộc cụm công nghiệp Thanh Oai, xã Bích Hòa, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Cũng bất ngờ bốc cháy vào khoảng 15 h ngày 25 tháng.
Khu vực xưởng bị cháy cao một tầng, kết cấu chính, khung thép, mái tôn. Diện tích xảy ra cháy khoảng 1.500 m2.
Thời gian vừa qua, hàng loạt các vụ cháy, các kho hàng, nhà xưởng sản xuất vẫn tiếp tục phức tạp.
Đã cho thấy là vẫn có sự lơ là và thiếu ý thức trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đây chính là lý do mà lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đang tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, kiểm tra.
Và chấn chỉnh ý thức chấp hành công tác đảm bảo an toàn phòng cháy tại tất cả các cơ sở cũng như đơn vị sản xuất.
Anh Mai Ngọc Hiệp là thành viên đội phòng cháy chữa cháy tại chỗ của công ty Phú Thịnh.
Mỗi ngày trước khi công nhân ra về, xưởng dừng sản xuất, anh Hiệp đều đi kiểm tra và tắt toàn bộ các thiết bị điện trong xưởng.
Đây được coi là nhiệm vụ quan trọng và rất có ý nghĩa trong phòng hỏa hoạn xảy ra về đêm.
Bọn tôi hàng năm thì vẫn đều đặn là được tập huấn và kiểm tra định kỳ các cả bảo dưỡng hệ thống phòng cháy chữa cháy hàng năm.
Trước khi công nhân ra về, chúng tôi cũng thường xuyên là đi kiểm tra một lượt và nhắc nhở mọi người là ngắt cầu trước khi ra về, ngắt cầu dao và rút các cái phích cắm ra khỏi ổ điện.
Đối với loại hình kinh doanh.
Sang chiết ga, công tác phòng cháy chữa cháy được tuân thủ theo những quy định nghiêm ngặt.
Người đứng đầu đơn vị này luôn xác định chỉ một giây bất cẩn tại khu vực này là hậu quả khôn lường.
Qua cái thứ hai hàng tuần của doanh nghiệp thì doanh nghiệp nào cũng thế, chúng ta phải lên họp và lồng ghép cái phần phòng cháy chữa cháy vào trong cuộc họp.
Chúng ta có họp thường xuyên thì anh em sẽ nhận thức và người quản lý phải có trách nhiệm.
Nếu mà trong hàng ngày thì chúng ta về sau để chúng ta kiểm tra lại cái công việc anh em làm.
Thì chúng ta sẽ đảm bảo được cái phòng cháy cháy chúng ta là an toàn hơn.
Theo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, hầu hết kho, xưởng hiện nay đều có kết cấu bằng thép, tôn với giới hạn chịu lửa thấp.
Khi xảy ra cháy, các công trình này dễ bị biến dạng và sập đổ.
Trong khi đó, loại hình kho, xưởng sản xuất có đặc thù là các chủ đầu tư xây dựng sau đó cho các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất thuê lại.
Chính vì vậy, trong công tác đầu tư bảo trì và sử dụng hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở này có sự đùn đẩy trách nhiệm giữa chủ đầu tư và bên thuê sử dụng.
Hiện tại các loại hình kho xưởng sản xuất thì đối với nhiều chủ xưởng hoạt động không đảm bảo đã cho thuê một phần.
Cho nên ý thức trách nhiệm của người đi thuê cũng như chủ xưởng là chưa quan tâm sâu đến lĩnh vực phòng cháy cháy.
Đối với các cơ sở như này thì đơn vị cũng đã kiên quyết và triệt để để xử lý những trường hợp.
Tìm ra người có trách nhiệm để xử lý bằng các hình thức để công tác phòng cháy cháy đảm bảo hơn đối với loại hình này trên địa bàn.
Những vụ cháy kho xưởng thời gian qua tiếp tục là lời cảnh báo đến các đơn vị doanh nghiệp và các chủ cơ sở trong công tác đảm bảo an toàn cháy nổ.
Nếu người đứng đầu đơn vị và từng người lao động vẫn xem nhẹ công tác phòng cháy chữa cháy.
Chủ quan, lơ là trong quá trình sản xuất thì hậu quả do cháy nổ sẽ rất khó lường. Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan, xuất khẩu gạo tháng 2 vừa qua là hơn 534.000 tấn, đạt hơn 286 triệu đô la Mỹ. Lũy kế 2 tháng đầu năm, xuất khẩu gạo đạt hơn 893.000 tấn, trị giá 472 triệu đô la Mỹ, tăng 1% về trị giá so với cùng kỳ năm trước. Giá xuất khẩu